Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đã phối hợp tổ chức chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc chương trình, đồng chí Trần Thanh Mẫn trân trọng chuyển lời thăm hỏi, động viên.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới đồng bào miền Trung trước những mất mát.
Đau thương của những gia đình có người thân bị nạn do lũ lụt và cảm ơn những tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm đã có nhiều hoạt động từ thiện ủng hộ, giúp đỡ kịp thời, hiệu quả.
Để ổn định đời sống của bà con vùng lũ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đánh giá cao nhiều địa phương đã nỗ lực quyết tâm.
Có cách làm sáng tạo, hiệu quả trong việc thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Và hoan nghênh nhiều hộ nghèo, vùng nghèo đã quyết tâm vươn lên.
Dành sự hỗ trợ của nhà nước và cộng đồng cho những trường hợp còn khó khăn hơn.
Trước đó, các bộ ban ngành, tập đoàn, doanh nghiệp, cá nhân, tổ chức đã đến ủng hộ chương trình.
Vì người nghèo năm 2020, đây là việc làm hết sức ý nghĩa, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Của dân tộc, chung tay cùng Đảng, Nhà nước thực hiện tốt công tác an sinh xã hội.
Xóa đói giảm nghèo hiệu quả.